Thưa quý vị và các bạn, những cơn mưa rông tiếp tục lặp lại ở các tỉnh miền Bắc.
Trong tối và đêm nay, mưa rông sẽ mở rộng vùng ảnh hưởng và gây mưa trên diện rộng ở toàn Bắc Bộ.
Trong đó các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái, Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Tuyên Quang cũng như là cả Lạng Sơn.
Vẫn là những tỉnh có mưa vừa, mưa to và rông mạnh.
Đây cũng là những tỉnh có khả năng cao sẽ xuất hiện hiện tượng mưa đá và gió giật mạnh.
Sang đến ngày mai, hội tụ gió sẽ thiết lập và hoạt động sớm hơn.
Vì thế ở khu vực Lai Châu, Điện Biên, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái cũng như là cả Hòa Bình.
Trong chiều và tối mai sẽ có mưa rông.
Mưa càng sớm thì khả năng xảy ra lốc xoáy, mưa đá và gió giật càng cao.
Vì thế người dân ở khu vực Trung Du và vùng núi thì cần hết sức lưu ý đề phòng.
Do ngày mai có mưa sớm, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Sẽ phổ biến trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Và khu vực phía Đông Bắc Bộ trong ngày mai trời vẫn có nắng nhẹ.
Vì thế mà nhiệt độ giữ ở mức từ 26 đến 29 độ.
Vùng mây của hội tụ gió cũng ảnh hưởng tới các huyện vùng núi ở khu vực Thanh Hóa.
Nghệ An cũng như là phần phía bắc của tỉnh Hà Tĩnh, khiến tối và đêm nay các khu vực này.
Cũng có khả năng xuất hiện mưa rào và rông mạnh, kèm theo nguy cơ lốc xoáy và gió giật.
Sang đến ngày mai, khi mà vùng hội tụ gió yếu đi, miền Trung bắt đầu ngày mới với tiết trời nắng giáo.
Khu vực từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh nắng muộn hơn nên nhiệt độ giao động trong khoảng từ 27 đến 30 độ.
Nhưng đến chiều và tối mai khi mà hội tụ gió thiết lập, mưa rông sẽ lại có thể quay lại khu vực phía Bắc của miền Trung.
Còn ở các tỉnh từ Quảng Bình.
Trở vào đến Bình Thuận cũng như là các tỉnh thuộc khu vực Tây Nguyên, trời sẽ không mưa, nắng từ sớm.
Vì thế mà mức nhiệt ngày cao trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Khu vực Nam Bộ tiếp tục ít mưa, nắng mạnh nên nhiệt cao nhất trong ngày ở miền Đông.
Duy trì trong khoảng từ 35 đến 36 độ. Khu vực miền Tây mức nhiệt trong khoảng từ 34 đến 35 độ.
Trên biển khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa, gió đông nam đến nam cấp 3 đến cấp 4.
Nhiệt độ trong khoảng từ 25 đến 31 độ.
Đối với khu vực huyện đảo Trường Sa không mưa, gió đông đến đông bắc cấp 4.
Nhiệt độ là từ 27 đến 33 độ.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.